Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa thống nhất đề xuất của Sở Kế hoạch và Đầu tư.
Thí điểm đầu tư hệ thống xe đạp điện chia sẻ người dùng.
Qua phần mềm quản lý điện thoại thông minh tại khu vực quận Hoàn Kiếm.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội giao Sở Kế hoạch và Đầu tư.
Hướng dẫn nhà đầu tư điều chỉnh lại tên đề án thí điểm ngắn gọn.
Phù hợp với bản chất dự án cho thuê xe đạp điện theo mô hình kinh tế chia sẻ.
Việc ứng dụng công nghệ thông tin để phục vụ quản lý, vận hành không phải dự án công nghệ thông tin.
Sở Kế hoạch và Đầu tư cùng Sở Giao thông Vận tải và Ủy ban Nhân dân quận Hoàn Kiếm.
Nghiên cứu, tham mưu xác định vị trí để xe đạp nằm ngoài không gian phố đi bộ hợp lý.
Để thay thế đi bộ nhưng kết nối được với các phương tiện vận tải hành khách công cộng.
Kết nối giữa các trụ sở cơ quan với các trung tâm thương mại, các sở ngành liên quan.
Đưa ra quy định về việc sử dụng hệ thống xe đạp điện trong khu vực, thời gian cho phép.
Và công khai quy định với người dân.
Xe đạp điện phải thiết kế đặc thù gắn với logo thành phố Hà Nội.